Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân.
Dự đại hội có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Và nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cùng 1.600 đại biểu chính thức đại diện cho 54 dân tộc trên cả nước.
Với chủ đề Dưới lá cờ vẻ vang của Đảng, các dân tộc bình đẳng, đoàn kết, tôn trọng.
Giúp đỡ lẫn nhau, phát huy nội lực cùng phát triển với đất nước.
Đại hội nhằm đánh giá những thành tiệu, kết quả thực hiện chính sách dân tộc.
Công tác dân tộc giai đoạn từ năm 2010 đến năm hai nghìn mười tám.
Trong thời gian qua, các cấp ủy Đảng, chính quyền đã quan tâm chỉ đạo.
Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể nhân dân đã tạo điều kiện phối hợp tổ chức thành công.
Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số ở 363 huyện, 50 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Phát biểu khai mạc đại hội, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nêu rõ.
Đây là lần đầu tiên chúng ta có một chương trình mục tiêu quốc gia.
Dành cho vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số Việt Nam lần thứ hai.
Là diễn đàn giao lưu, trao đổi, nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của đồng bào dân tộc thiểu số.
Tạo sự đồng thuận và niềm tin vững chắc vào sự lãnh đạo của Đảng.
Trước thềm Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Niềm tin được nhân lên gấp bội khi mới đây Bộ Chính trị đã ban hành kết luận số
Về tiếp tục thực hiện nghị quyết 24 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 9 về công tác dân tộc.
Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 88 phê duyệt đề án và chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn.
Đây là lần đầu tiên chúng ta có một chương trình mục tiêu quốc gia.
Dành riêng cho vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Đồng chí Trương Hòa Bình cho biết, mức vốn bố trí cho giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2025 là hơn 130.000 tỷ đồng.
Đầu tư phát triển toàn diện các lĩnh vực với trọng tâm là phát triển kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo bền vững cho đồng bào, phát triển sự nghiệp giáo dục, đào tạo.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, nâng cao chất lượng công tác chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Đại hội đã nghe báo cáo của các điển hình tiên tiến trên các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Đồng chí Trương Hòa Bình bày tỏ tin tưởng khối đại đoàn kết các dân tộc sẽ mãi mãi trường tồn.
Và phát huy sức mạnh, đóng góp quan trọng vào công cuộc xây dựng đất nước ta phát triển phồn thịnh, hạnh phúc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có thông điệp quan trọng gửi tới phiên họp đặc biệt về ứng phó.
Với đại dịch COVID-19 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 75 diễn ra trong 2 ngày là ngày ba và ngày 4 tháng 12.
Tại New York, Hoa Kỳ. Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin giới thiệu toàn văn thông điệp của Thủ tướng.
Thưa quý vị, tôi đánh giá cao việc Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 75 tổ chức phiên đặc biệt.
Về ứng phó đại dịch Covid 19 trong bối cảnh chưa đầy một tháng nữa chúng ta sẽ khép lại.
Năm 2020 đầy thử thách và khó khăn trong nhiều lĩnh vực do đại dịch Covid-19 gây ra.
Để cùng nhau chiến thắng cuộc chiến này và bước sang một năm mới.
Phát triển tốt đẹp, tôi đề nghị chúng ta cần: một là đề cao vai trò trung tâm của Liên Hiệp Quốc.
Tăng cường phối hợp chính sách, đoàn kết hành động, đẩy mạnh hợp tác quốc tế.
Cũng như nỗ lực của các thể chế đa phương trong quản trị toàn cầu nhằm đẩy lùi Covid-19.
Là ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ.
Việt Nam một lần nữa ủng hộ và hoan nghênh lời kêu gọi của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Về ngừng bắn toàn cầu.
Bãi bỏ các lệnh trừng phạt đơn phương và tạo điều kiện hỗ trợ nhân đạo.
Cho các quốc gia trong ứng phó Covid 19.
Lấy lợi ích của người dân làm trung tâm của mọi chính sách và hành động.
Với ưu tiên hàng đầu là bảo vệ sức khỏe, tính mạng con người.
Bảo đảm người dân ở mọi quốc gia và vùng lãnh thổ đều có thể tiếp cận vaccine.
Và thuốc điều trị covid 19 với chi phí hợp lý.
Chủ động thích ứng trong giai đoạn bình thường mới về phát triển bình vững.
Vừa bảo đảm.
Phòng chống dịch tốt, vừa triển khai đồng bộ và hài hòa.
Phục hồi kinh tế, thuận lợi hóa trong thương mại và đầu tư.
Xuyên biên giới đi lại có kiểm soát của người dân.
Duy trì chuỗi cung ứng các mặt hàng thiết yếu, thực phẩm, thiết bị y tế.
Các quốc gia cần duy trì cam kết và nỗ lực thực hiện mục tiêu phát triển bền vững.
SDG 2030 và các cam kết về biến đổi khí hậu, đặc biệt là tạo điều kiện.
Hỗ trợ về tài chính, công nghệ và thương mại cho các nước đang phát triển.
Thưa quý vị, Việt Nam đã cơ bản kiểm soát được dịch Covid-19.
Bảo đảm an sinh xã hội, phục hồi đà tăng trưởng kinh tế.
Nhân dịp này, tôi chân thành cảm ơn sự hợp tác, hỗ trợ quý báu của các tổ chức.
Liên Hợp Quốc và các đối tác quốc tế đối với Việt Nam trên cương vị.
Chủ tịch ASEAN 2020, Việt Nam đã cùng các nước ASEAN nhất trí nhiều sáng kiến.
Và hợp tác ứng phó covid 19 như Quỹ ASEAN ứng phó covid 19.
Kho dự phòng vật tư y tế.
Khẩn cấp khu vực, khung chiến lược ứng phó các tình huống y tế khẩn cấp.
Của ASEAN và Trung tâm Y tế ASEAN ứng phó với các tình huống y tế công cộng.
Khẩn cấp và dịch bệnh mới nổi. Khung phục hồi tổng thể ASEAN.
Và kế hoạch triển khai đồng bộ trên cả ba trụ cột của cộng đồng.
Nhằm hỗ trợ người dân và doanh nghiệp sớm khắc phục hậu quả dịch bệnh.
Ổn định đời sống. Việt Nam đề xuất nhiều ý tưởng, sáng kiến.
Trong khuôn khổ Liên Hiệp Quốc và tích cực phối hợp.
Với các quốc gia thành viên khác thảo luận thông qua nhiều nghị quyết.
Văn kiện nhằm tăng cường hợp tác quốc tế trong ứng phó với dịch.
Covid-19 với tinh thần tương thân tương ái, chính phủ, các tổ chức doanh nghiệp.
Và người dân Việt Nam đã hỗ trợ thiết thực kịp thời vật tư y tế.
Do Việt Nam sản xuất cho nhiều nước chịu ảnh hưởng nặng nề của đại dịch.
Hợp tác chia sẻ kinh nghiệm cũng như hỗ trợ tài chính cho các quỹ quốc tế.
Về phòng chống dịch dù nguồn lực quốc gia còn hạn chế.
Thưa quý vị, Việt Nam tin tưởng rằng trước thách thức nghiêm trọng.
Nhất là kể từ khi thành lập Liên Hợp Quốc, cộng đồng quốc tế sẽ phát huy.
Ý chí và sức mạnh của mỗi dân tộc cũng như tinh thần đoàn kết.
Hợp tác quốc tế mạnh mẽ để cùng nhau vượt qua đại dịch Covid 19.
Và xây dựng một tương lai tốt đẹp hơn cho một quốc gia và mọi người dân.
Việt Nam sẵn sàng đóng góp vào hành trình.
Cả đó.
Chuyển sang một số thông tin liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Tại nước ta, mới đây đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19.
Số 2 của thành phố Hà Nội đã tiến hành kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Covid-19 tại một số chợ và các khu vực tập trung đông người.
Trên địa bàn quận Nam Từ Liêm.
Đoàn kiểm tra đã rà soát công tác tuyên truyền, thực hiện phòng chống dịch.
Ở khu vực chợ Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm, nơi tập trung đông tiểu thương.
Và người dân đến mua bán rất sầm.
Qua kiểm tra, những người bán hàng rong và ngoài chợ đã chấp hành.
Nghiêm túc việc đeo khẩu trang và phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, đoàn kiểm tra cũng yêu cầu ban quản lý chợ thường xuyên nhắc nhở.
Các cá nhân thực hiện nghiêm túc chứ không phải hình thức hay đối phó.
Quận Nam Từ Liêm có số người nước ngoài cư trú, sinh sống và làm việc.
Nhiều tòa chung cư, chợ đầu mối, bến xe. Vì vậy, đoàn kiểm tra đề nghị.
Quận Nam Từ Liêm cần tăng cường hơn nữa công tác phòng chống dịch.
Tập trung cao tuyên truyền 5K và Nghị định 117 của Chính phủ.
Kiểm tra, giám sát tại khu vực bến xe, chợ đầu mối, chợ tạm, chợ cóc, siêu thị.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát khu vực cách ly tập trung.
Xử lý nghiêm trường hợp không hợp tác.
Thưa quý vị, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đến chiều ngày hôm qua,
Bậc học mầm non và phổ thông của thành phố đã có hơn 8.000 học sinh nghỉ học.
Gần 700 giáo viên nhân viên nghỉ làm, thêm nhiều trường từ bậc phổ thông đến.
Tại thành phố chuyển sang hình thức học trực tuyến thay vì học tập trung.
Để hạn chế tiếp xúc, tăng cường phòng chống dịch COVID-19.
Các trường sẽ tổ chức cho học sinh làm bài kiểm tra cuối kỳ từ giữa tháng 12.
Cho đến đầu tháng 1 năm sau, chủ trương là học sinh học đến đâu sẽ kiểm tra đến đó.
Thời gian đi học trở lại tùy thuộc vào diễn biến dịch cũng như là khuyến cáo.
Của ngành y tế địa phương, các trường lưu ý và khuyến cáo học sinh sinh viên.
Trong thời gian nghỉ học, cần hạn chế đi lại, luôn cập nhật nắm bắt thông tin.
Tình hình dịch bệnh, đồng thời thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Theo khuyến cáo của ngành y tế.
Vụ việc bệnh nhân 1347 sau khi tiếp xúc và bị lây nhiễm COVID-19 từ bệnh nhân 1342.
Rồi tiếp tục lây sang cho hai người khác đã cho thấy rõ ràng vấn đề chủ quan.
Của người dân là rất đáng báo động. Tiếp xúc trong mùa dịch mà không có.
Bất kỳ sự phòng bị, dường như là chúng ta đã quên rằng dịch COVID-19.
Vẫn đang hoành hành trên khắp thế giới.
Tiếp xúc dễ dàng với bệnh nhân 1325 trong khu cách ly không bảo hộ.
Tiếp xúc với bệnh nhân 1347 ngay khi đang phải tự cách ly cũng không có bảo hộ.
Thậm chí bệnh nhân 1347 vô tư đi rất nhiều địa điểm mà cũng không có khái niệm.
Cần phải sử dụng khẩu trang dù mình tiếp xúc với người đang có nguy cơ.
Hai ca F1 của 4 ca bệnh, hàng nghìn học sinh, sinh viên ở thành phố Hồ Chí Minh.
Phải nghỉ học, các chuyến bay thương mại phải tạm dừng.
đây chính là hậu quả của bệnh nhân một nghìn ba trăm bốn mươi bảy
Nghiêm trọng mà nguyên nhân sâu xa nhất đó chính là sự chủ quan.
Chủ quan cho rằng mình sẽ không mắc bệnh, chủ quan trong ý thức phòng dịch.
Đáng nói sự chủ quan này đã và đang tồn tại ở đại bộ phận người dân.
Cứ sau một thời gian thì chúng ta lại chủ quan.
Có thể ở đây nói là vừa là ý thức, vừa là kiến thức, vừa là kỹ năng.
Thế làm thế nào để có ý thức?
Thì chúng ta phải hiểu rõ rằng cái này bản chất của nó là tiếp xúc gần.
Đó là lây nhiễm bằng những giọt bắn.
Có nghĩa là tiếp xúc gần trong vòng 2 mét là chúng ta đều coi đấy là một nguy cơ rất lớn.
Nhưng tiếp xúc gần mà lại đeo khẩu trang tất cả có phòng hộ thì vẫn là tốt.
Thì vẫn có thể đảm bảo được, tức là rất là chủ động.
Nhắc lại câu chuyện ở thành phố Hồ Chí Minh mới đây, sai phạm về quy định cách ly thì đã rõ.
Nhưng nếu những người tiếp xúc với người có nguy cơ và đeo khẩu trang, ý thức phòng dịch.
Có lẽ dịch đã không thể lây lan ra cộng đồng.
Cần nhấn mạnh rằng việc đeo khẩu trang và rửa tay.
Vẫn là một trong những biện pháp phòng dịch dễ dàng và hữu hiệu nhất đối với SARS-CoV-2. Trường hợp chúng ta tiếp xúc cùng nhau mà đeo khẩu trang thì yếu tố nguy cơ gần như là không có. Khi mà đeo khẩu trang ngoài bảo vệ cho chúng ta thì còn bảo vệ cho người tiếp xúc với chúng ta nữa. Cho nên cái chuyện mà đeo khẩu trang ở nơi công cộng cũng đã đưa vào trong.
Bài học từ thành phố Hồ Chí Minh cho thấy sự chủ quan đã dẫn đến ảnh hưởng nghiêm trọng như thế nào.
Có lẽ người dân cần phải ý thức hơn nữa.
Về vấn đề phòng dịch không chỉ cho mình mà còn cho cả cộng đồng.
Bởi mọi nỗ lực của chính phủ cũng sẽ không thể thành công nếu thiếu sự chung tay từ chính nhân dân.
Tại cuộc họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về kế hoạch đưa công dân Việt Nam ở nước ngoài về nước của Bộ Ngoại giao.
Sau ngày 2 tháng 12, khi Thủ tướng Chính phủ ban hành công điện về tăng cường thực hiện phòng chống dịch COVID-19.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Với tinh thần không ai bị bỏ lại ở phía sau, các cơ quan chức năng Việt Nam.
Cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài trong thời gian vừa qua đã và đang phối hợp chặt chẽ.
Với các hãng hàng không trong và ngoài nước để tổ chức các chuyến bay đưa công dân Việt Nam về nước.
Một cách an toàn, phù hợp với năng lực cách ly trong nước.
Đã có hơn 240 chuyến bay được tổ chức, đưa hơn 66.000 công dân từ hơn 50 quốc gia, vùng lãnh thổ về nước.
Trước những diễn biến mới nhất của dịch COVID-19 ở Việt Nam.
Theo ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Trong thời gian tới, các cơ quan chức năng sẽ tạm thời chưa thực hiện các chuyến bay thương mại.
Đưa công dân về nước theo hình thức tự nguyện, trả phí cách ly.
Và sẽ thu xếp các chuyến bay đưa công dân về nước đối với những trường hợp thực sự khó khăn, khẩn thiết.
Những nội dung trong nước đáng chú ý tiếp theo sẽ có trong chương trình.
Không khí lạnh gây rét đậm rét hại ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Hà Giang xuất hiện bệnh viêm da nổi cục trên trâu bò.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Sáng sớm ngày hôm nay, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến khu vực Đông Bắc Bộ.
Và một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Dự báo hôm nay mùng 4 tháng 12, không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác.
Ở phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, sau đó ảnh hưởng đến Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Tăng cường mạnh, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời tiếp tục rét.
Vùng núi có nơi rét đậm rét hại với nhiệt độ thấp nhất phổ biến khoảng từ 11 đến 14 độ C.
vùng núi từ 7 đến 10 độ C, vùng núi cao dưới 5 độ C.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong các ngày mùng 5 đến mùng 6 tháng 12.
Vùng núi cao khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng xảy ra băng giá và sương muối.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đắk Nông cho biết.
Mực nước sông Crono tăng cao bất thường.
Cùng với việc thủy điện Buôn Tuasra xả lũ với cường độ lớn khoảng 100 mét khối mỗi giây.
Khiến một số xã tại hai huyện Crono, Cư Jút của Đắk Nông bị ngập lụt.
Đồng thời, tài sản hoa màu của người dân, gần 150 lồng nuôi cá cũng đã bị cuốn trôi hoặc thiệt hại nặng nề.
Tình trạng ngập lụt cũng gây ảnh hưởng lớn tới việc đi lại của người dân, đường xá, hệ thống điện.
Cơ sở vật chất nhiều khu vực bị hư hỏng gián đoạn.
Hiện chính quyền các địa phương đã huy động lực lượng tại chỗ.
Hỗ trợ người dân di rời người và tài sản đến nơi an toàn, đồng thời kiểm tra, tổng hợp tình hình thiệt hại.
Do ảnh hưởng của mưa lũ nên tình trạng thiếu nước sạch sinh hoạt trong mùa mưa lũ thường xảy ra.
Ở một số địa phương khu vực nông thôn, miền núi của thành phố Đà Nẵng.
Không có nước sạch đã khiến cho đời sống bà con gặp nhiều khó khăn.
Phải sử dụng nước mưa, nước suối cho sinh hoạt hàng ngày.
Dù cho chính quyền địa phương có hỗ trợ khử trùng, nhưng đây cũng chỉ là giải pháp tạm thời.
Địa phương đã cử cán bộ y tế xuống các khu dân cư, khử trùng nước giếng để bà con sử dụng. Tuy nhiên, đây cũng chỉ là những biện pháp tạm thời, bởi tình trạng thiếu nước sạch sinh hoạt của người dân nơi đây vẫn diễn ra mỗi mùa mưa lũ. Việc xây dựng công trình cấp nước tập trung có quy mô lớn, bảo đảm bền vững trong thiên tai là rất cần thiết.
Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan và Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1.
Vừa kiểm tra hai container hàng nhập khẩu từ Trung Quốc tại cảng Cát Lái có dấu hiệu sai phạm.
Đây là lô hàng do công ty có trụ sở tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đứng tên trên tờ khai nhập khẩu.
Theo khai báo của doanh nghiệp, hàng hóa gồm hơn 5,6 tấn găng tay dùng cho nhà bếp.
Không nhãn hiệu mới 100% nhập khẩu từ Trung Quốc.
Tuy nhiên, khi kiểm tra thực tế, lực lượng chức năng xác định trong container hàng hóa có hơn 1.000 thùng cát tông.
Chứa găng tay cao su các loại có dấu hiệu nhầu nát, mốc bẩn.
Lực lượng chức năng nghi ngờ toàn bộ số hàng này là găng tay y tế đã qua sử dụng.
Dù cơ quan hải quan đã nhiều lần gửi giấy mời nhưng doanh nghiệp vẫn không đến làm việc.
Thưa quý vị, sau gần 4 tháng, dịch tả lợn châu Phi đã tái bùng phát trở lại.
Trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh. Hậu quả từ hai đợt lũ lụt vừa qua khiến tình hình dịch bệnh diễn biến càng phức tạp.
Do môi trường chăn nuôi vẫn đang bị ô nhiễm nặng nề.
Các lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh đang nỗ lực khoanh vùng dập dịch, không để lây lan trên diện rộng.
Việc chôn lấp xác lợn chết sai quy cách khi gặp nước lũ đã khiến mầm bệnh lây lan nhanh.
Bên cạnh đó, một số địa phương đã chủ quan lơ là trong công tác phòng chống dịch bệnh sau lũ.
Đến nay, dịch bệnh đã bùng phát tại 14 xã thuộc 6 huyện trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Ngành thú y đã tiêu hủy hơn 220 con lợn và tổ chức tổng vệ sinh, tiêu độc khử trùng môi trường chăn nuôi trên địa bàn toàn tỉnh.
Công tác khống chế dập dịch tả lợn châu Phi vẫn đang được Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh gấp rút triển khai.
Bên cạnh đó, ngành chuyên môn cũng khuyến cáo người dân ở các vùng dịch không nên tái đàn trong thời điểm này.
Tỉnh Hà Giang vừa công bố.
Viêm da nổi cục trên châu bò đã xuất hiện tại xã Khâu Vai, huyện Mèo Vạc.
Hà Giang là địa phương thứ 6 trong cả nước phát hiện bệnh này sau khi bệnh lây lan ở một số tỉnh lân cận.
Trước những dấu hiệu nghi vấn của bệnh viêm da nổi cục, Chi cục Thú y huyện Mèo Vạc đã tiến hành xác minh và lấy 3 mẫu bệnh phẩm bò.
Tại gia đình ông Thò Mí Già và Thò Mí Chứ thuộc thôn Há Dế, xã Khâu Vai để xét nghiệm.
Kết quả xét nghiệm của Chi cục Thú y vùng 2 cho thấy.
Ba trên 3 mẫu bệnh phẩm dương tính với bệnh viêm da nổi cục trên châu bò.
Trước tình hình trên, huyện Mèo Vạc đã thành lập chốt kiểm dịch kiểm soát, không cho vận chuyển gia súc vào địa bàn.
Khoanh vùng cách ly dập dịch thôn Hà Dế, khuyến cáo người dân hạn chế thả rông trâu bò, cách ly vật nuôi.
Thường xuyên kiểm tra đàn gia súc, sớm phát hiện những trường hợp có biểu hiện bệnh, phun vệ sinh chuồng trại, tiêu độc khử trùng.
Các cơ quan chuyên môn tiếp tục rà soát đàn gia súc trên địa bàn huyện để có phương án xử lý kịp thời.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh, tại dự án cống thoát nước Khe Cạn, đoạn thuộc phường Thanh Khê Tây.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đang chậm tiến độ do vướng 94 hồ sơ trong giai đoạn giải tỏa của giai đoạn 1.
Để tháo gỡ vấn đề này, thì Ủy ban nhân dân quận Thanh Khê cũng đã đề xuất thành phố xây dựng nhiều phương án nhằm tăng mức hỗ trợ.
Bảo đảm tối đa quyền lợi để người dân sớm bàn giao mặt bằng.
Thành phố Đà Nẵng đã đề ra mức khung hỗ trợ cho từng loại hồ sơ cụ thể.
Đối với 94 hồ sơ đất nông nghiệp, Ủy ban nhân dân thành phố đã thống nhất chủ trương hỗ trợ từ 80 đến 100% giá trị nhà.
Vật kiến trúc đối với xây dựng nhà trên đất nông nghiệp.
Song song với đó, thành phố còn vận dụng chính sách hỗ trợ đất nông nghiệp sen kẽ trong khu dân cư.
Từ 20% đến 50% đối với các trường hợp tiếp giáp với đất ở.
Ngoài những chính sách trên, thành phố Đà Nẵng cũng đã chủ động hạ thấp tiêu chí cho thuê chung cư.
Tăng tiền hỗ trợ thuê nhà từ 1,8 triệu lên 3 triệu đồng một tháng.
Tuy vậy, đến nay người dân vẫn chưa bàn giao mặt bằng.

Theo tiến độ, dự án cống thoát nước Khe Cạn sẽ hoàn thành vào quý 1 sang năm.
Thế nhưng 490 mét cống thoát nước thuộc địa phận quận Thanh Khê vẫn đang trong cảnh thi công cầm chừng.
Đây là đoạn cuối nối với hệ thống kênh thoát nước chính Phú Lộc.
Vì vậy, việc sớm có mặt bằng sẽ giúp nhà thầu đẩy nhanh tiến độ, hoàn thành công trình.
Vấn đề ô nhiễm môi trường đã tồn tại nhiều năm.
Mới đây tại trụ sở Ủy ban Kinh tế Xã hội Châu Á Thái Bình Dương của Liên Hợp Quốc.
Gọi tắt là ESCAP ở thủ đô Bangkok của Thái Lan.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Thái Lan.
Kiêm nhiệm đại sứ đại diện thường trực của Việt Nam tại ESCAP Phan Chí Thành.
Đã có buổi gặp và trao thư ủy nhiệm tới Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Thư ký điều hành ESCAP Amida Sanchia Alisjahbana.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, Thư ký điều hành ASCAP Amiza Sasia Alisjahbana.
Đánh giá cao những đóng góp của Việt Nam trong vai trò kép Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
và ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Trong đó có việc góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện ASEAN Liên Hợp Quốc.
Đại sứ, đại diện thường trực của Việt Nam tại ESCAP Phan Chí Thành khẳng định.
Việt Nam cam kết thực hiện chương trình nghị sự 2030 vì sự.
Phát triển bền vững và các mục tiêu phát triển bền vững.
Đánh giá cao quan hệ hợp tác tốt đẹp và hiệu quả giữa Việt Nam và ESCAP. Việt Nam sẽ cố gắng tham gia vào tất cả các cái hoạt động của ESCAP về trong các lĩnh vực phát triển bền vững.
Đại sứ Phan Chí Thành cũng bày tỏ mong muốn tăng cường quan hệ thực chất hơn nữa.
Giữa Việt Nam và ESCAP, trong đó có việc sẵn sàng làm cầu nối.
Giúp tăng cường quan hệ đối tác toàn diện ASEAN Liên Hợp Quốc.
Tăng cường trao đổi về các biện pháp, chính sách, về các vấn đề mới nổi.
Bảo đảm hướng tới mục tiêu chung là hoàn thành các mục tiêu phát triển bền vững. Trong phần tin quốc.
Thủ đô Moscow của nước Nga bắt đầu đăng ký tiêm chủng đại trà vaccine. Thưa quý vị, hôm qua, Tổng thống đắc cử Joe Biden đã chỉ định các gương mặt hàng đầu.
Cho đội ngũ chống dịch COVID-19. Đây được xem là bước đi khởi đầu của ông Biden.
Trong việc giải quyết cuộc khủng hoảng y tế nghiêm trọng nhất trong lịch sử hiện đại của nước Mỹ.
Trang Politico dẫn các nguồn thạo tin cho biết.
Cựu tổng y sĩ Vivek Murthy sẽ được gọi quay trở lại làm việc.
Trong khi ông Jeff Zients, một cựu quan chức của thời cựu Tổng thống Barack Obama.
Được chọn làm điều phối viên COVID-19 của Nhà Trắng.
Ngoài ra, bà Marcela Nunes Smith, đồng chủ tịch ban cố vấn COVID-19 của ông Biden.
Cũng sẽ được nhắm vào một vị trí quan trọng trong cách thức phản ứng của chính quyền Mỹ.
Sắp tới với đại dịch COVID-19.
Cùng ngày, tiến sĩ Anthony Fauci, thành viên của nhóm đặc trách COVID-19.
Của chính quyền đương nhiệm Tổng thống Donald Trump cho biết sẽ có buổi làm việc toàn diện.
Với các thành viên đội ngũ chống dịch COVID-19 của ông Biden.
Nhằm bảo đảm quá trình chuyển giao suôn sẻ khi Nhà Trắng đổi chủ.
Từ ngày mai, Nga sẽ bắt đầu chương trình.
Tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 ở thủ đô Moscow.
Đội ngũ nhân viên thuộc các lĩnh vực giáo dục, y tế và xã hội của thành phố.
Những người đầu tiên thuộc nhóm rủi ro sẽ được tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19.
Thủ đô Moscow đã thiết lập dây chuyền công nghệ và tổ chức tiêm chủng đồng bộ.
Bao gồm kho bảo quản vaccine Sputnik V, tủ lạnh và phòng lạnh để vận chuyển vaccine.
Tổng cộng có khoảng 10 tỷ rúp sẽ được phân bổ cho công tác tiêm phòng cho người dân ở thủ đô.
Khoản chi tiêu này sẽ được đưa vào ngân sách thành phố năm 2020.
Hơn 70 điểm tiêm chủng đã được mở cửa trên các cơ sở phòng khám đa khoa.
Thời gian làm việc hàng ngày từ 8 giờ sáng đến 20 giờ tối.
Theo thông báo từ thị trưởng thủ đô Moscow, ngày 4 tháng 12 là thời điểm bắt đầu đăng ký.
Điện tử tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Trong những tuần tới, khi số lượng lớn vaccine được chuyển đến.
Danh sách những người có thể đăng ký tiêm chủng sẽ được mở rộng.
Các trung tâm tiêm chủng bắt đầu hoạt động từ ngày 5 tháng 12.
Cũng liên quan đến việc phòng chống COVID-19, Thủ tướng Italia Giuseppe Conte đã thông báo.
Sắc lệnh mới nhằm ngăn chặn làn sóng thứ ba của đại dịch COVID-19 trong dịp lễ Giáng sinh và năm mới.
Sắc lệnh mới tại Italia cấm mọi hoạt động di chuyển giữa các vùng từ ngày 21 tháng 12.
Đến ngày 6 tháng 1 với khung giờ giới nghiêm từ 22 giờ hàng ngày.
Tuy nhiên, các khách sạn vẫn được mở cửa vào tối ngày 31 tháng 12, nhưng không được phép tổ chức tiệc.
Các nhà hàng sẽ phải đóng cửa lúc 18 h.
Ngoài ra, sắc lệnh cũng quy định từ ngày 7 tháng 1 năm sau, các trường học dần sẽ mở cửa trở lại.
Các quán bar, nhà hàng có thể giao hàng từ 5 giờ đến 22 giờ hàng ngày tại các khu vực ở vùng đỏ và vùng cam.
Phát biểu trước báo giới về sắc lệnh vừa ban hành, Thủ tướng Giuseppe Conte nêu rõ Italia đã tránh được lệnh phong tỏa toàn quốc.
Nhưng không để mất cảnh giác trong dịp lễ Giáng sinh.
Ông khuyến cáo người dân không nên tiếp những người không sống cùng nhà trong dịp Giáng sinh và năm mới.
Hàng chục nghìn nông dân Ấn Độ đang biểu tình gần thủ đô New Delhi trong hơn một tuần vừa qua.
Nhằm phản đối các đạo luật nông nghiệp mới làm tắc nghẽn những con đường.
Và đối đầu với lực lượng cảnh sát được triển khai dày đặc để bảo vệ các khu vực xung quanh thành phố này.
Hiện nay, ngoài các bang Punjab.

Nông dân từ các vùng khác của Ấn Độ như Uttar Pradesh cũng đang tiến về New Delhi để tham gia các cuộc biểu tình.
Cảnh sát thủ đô New Delhi đã phải phong tỏa một số tuyến đường kết nối thủ đô với các thành phố khác.
Khi người nông dân biểu tình vẫn nhất quyết đòi bãi bỏ các đạo luật nông nghiệp mới.
Và bám trụ lại các khu vực giáp danh.
Trước đó, trong cuộc gặp ngày 3 tháng 12 giữa đại diện của các tổ chức nông dân biểu tình.
Và các bộ trưởng liên bang đã không mang lại kết quả, mặc dù đã có những dấu hiệu khả quan.
Các tổ chức nông dân hy vọng trong cuộc đàm phán tiếp theo, dự kiến diễn ra vào ngày 5 tháng 12.
Vấn đề sẽ được giải quyết vì chính phủ đã đồng ý xem xét lại một số điều khoản của các đạo luật.
Còn tại Thái Lan, ít nhất 9 người đã thiệt mạng và hơn 500.000 người bị ảnh hưởng.
Do các trận lũ quét xảy ra tại miền nam của nước này.
Mưa lớn bắt đầu trút xuống khu vực phía nam của Thái Lan một tuần trước.
Và dự báo sẽ còn tiếp tục trong những ngày tới.
Mưa lũ ở miền Nam Thái Lan đã khiến cho hơn 500.000 người.
Thuộc 210.000 hộ gia đình bị ảnh hưởng và hàng chục ngôi nhà đã bị hư hại.
Mươi hectare hoa màu bị ngập nước.
Tất cả những người thiệt mạng do mưa lũ, trong đó có nạn nhân nhỏ tuổi nhất chỉ mới 5 tuổi.
Đều ở tỉnh Nakhon Sitamarat, nơi tình trạng khẩn cấp đã được ban bố.
Theo Văn phòng Tài nguyên nước Quốc gia, tổng cộng có 2.168 làng tại 62 huyện của 7 tỉnh miền Nam Thái Lan.
Đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng do mưa lớn, lũ quét và lở đất.
Nội dung vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân.